Thưa quý vị, các ngoại trưởng nhóm nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 đã kết thúc hội nghị sau 3 ngày làm việc tại Đức.
Trong tuyên bố chung được đưa ra, G7 cam kết tăng cường các nỗ lực nhằm cô lập Nga trong lĩnh vực kinh tế và chính trị.
Tiếp tục cung cấp vũ khí cho Ukraine cũng như cố gắng giải quyết tình trạng thiếu hụt lương thực toàn cầu.
Các ngoại trưởng G7 đã ra tuyên bố chung kêu gọi chấm dứt xung đột ở Ukraine.
Khẳng định sẽ duy trì sự ủng hộ đối với chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine cũng như là các nước khác.
G7 cũng nhấn mạnh sẽ tiếp tục hỗ trợ quân sự và quốc phòng cho Ukraine chừng nào cần thiết.
Trong tuyên bố chung, các ngoại trưởng G7 cảnh báo về tác động nghiêm.

Ninh lương thực, nhất là ở châu Phi và Trung Đông.
Điều có thể dẫn tới mất an ninh lương thực và gây ra nạn suy dinh dưỡng, đặc biệt với những khu vực dễ bị tổn thương nhất.
G7 cảnh báo nguy cơ 43 triệu người sẽ rơi vào nạn đói, đồng thời kêu gọi Nga chấm dứt lệnh phong tỏa đối với xuất khẩu ngũ cốc của.